Có thể thấy rằng tại các tỉnh ven biển miền Trung đã bắt đầu chịu ảnh hưởng của cơn bão số 5.
Mưa to, gió giật mạnh là hình thái thời tiết được ghi nhận vào lúc này tại một số địa bàn.
Dự kiến vào sáng sớm ngày mai, 12 tháng 9, bão số 5 sẽ đổ bộ vào đất liền nước ta.
Và thành phố Hội An của tỉnh Quảng Nam được dự báo nằm trong tâm bão.
Chính vì vậy, lực lượng công an thành phố Hội An cũng đã có những phương án ứng phó.
Ngay bây giờ chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với Đại tá Đinh Xuân Nghĩ.
Trưởng công an thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam để biết thêm thông tin về tình hình mưa bão.
Cũng như là các phương án phòng chống bão tại đây.